Nga đã quyết định đưa tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Bulava phóng từ tàu ngầm vào phiên chế.
Qua đó hiện đại hóa kho vũ khí hạt nhân của nước này.
Tên lửa Bulava bắt đầu được phát triển vào những năm 1990, là dòng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa.
Sử dụng nhiên liệu rắn ba giai đoạn và được chỉ định sử dụng trên các tàu ngầm hạt nhân.
Các báo cáo chính thức xác nhận tên lửa Bulava có thể mang theo 10 đầu đạn hạt nhân.
Với tầm bắn tối đa là 9.000 km và dự kiến sẽ trở thành trụ cột của lực lượng hạt nhân chiến lược Nga.
đến năm hai nghìn bốn mươi hai nghìn bốn mươi năm
Hạm đội phương Bắc và Thái Bình Dương của Nga hiện gồm có 7 tàu ngầm Borei.
Và mỗi tàu ngầm thì mang thêm 16 tên lửa Bulava.
Vào tháng 11 năm 2023, Bộ Quốc phòng Nga cho biết một tàu ngầm đã thực hiện phóng thử thành công.
Tên lửa Bulava từ Biển Trắng vùng Tây Bắc nước Nga và tấn công mục tiêu.
Cách bán đảo Kamchatka.